Thưa quý vị, cho đến thời điểm này, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đã dần trở về trạng thái bình thường mới.
Những ngày qua, đã có rất nhiều những tín hiệu đáng mừng cho công tác phòng chống dịch.
Các hoạt động kinh tế xã hội đang dần được phục hồi.
Tuy nhiên, công tác phòng dịch vẫn luôn cần đảm bảo, tránh tâm lý chủ quan lơ là.
Liên quan đến những thông tin về dịch bệnh COVID-19, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.